Trong khi đó thì vào chiều ngày hôm qua, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã ký ban hành văn bản hỏa tốc về việc thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 kể từ 0 giờ ngày 24 tháng 7 đến hết ngày 7 tháng 8 đối với thành phố Buôn Ma Thuột và huyện Chư Quynh. Thành phố Buôn Ma Thuột và huyện Chư Quynh sẽ thực hiện.

trong khi đó thì vào chiều ngày hôm qua chủ tịch ubnd tỉnh đắk lắc đã ký ban hành văn bản hòa tốc về việc thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị mười sáu kể từ h ngày hai mươi bốn tháng bảy đến hết ngày bảy đối với thành phố bù ma thuật và huyện chư quynh